Liên quan đến việc những ấn phẩm du lịch có in đường lưỡi bò phi pháp của Trung Quốc.
Tổng cục Du lịch đã yêu cầu siết chặt công tác quản lý nội dung thông tin, ấn phẩm quảng bá du lịch.
Đối với các doanh nghiệp lữ hành trên cả nước.
Theo đó, Tổng cục Du lịch đã yêu cầu các doanh nghiệp lữ hành nội địa, quốc tế và các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Hoạt động du lịch nghiêm túc tuân thủ đúng quy định pháp luật của Việt Nam về việc không sử dụng bản đồ.
Ấn phẩm, hình ảnh có in hình đường chín đoạn lưỡi bò phi pháp khi kinh doanh du lịch tại Việt Nam.
Chủ động ra soát các ấn phẩm tuyên truyền quảng bá du lịch của đơn vị mình.
Bảo đảm việc tuân thủ đúng quy định của pháp luật Việt Nam về sử dụng bản đồ.
Ấn phẩm không được để xảy ra sự cố mới khắc phục, hạn chế sử dụng những ấn phẩm do nước ngoài xuất bản.
Trường hợp phát hiện các ấn phẩm có in hình đường chín đoạn phải lập tức tiến hành tiêu hủy.
Và báo cáo cho các cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Nếu doanh nghiệp để xảy ra vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.